Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Sáng nay mùng 10 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới thăm và làm việc tại thành phố Thượng Hải.
Cùng đi có Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Đông Minh.
Đón Chủ tịch Quốc hội tại sân bay Hồng Kiều có lãnh đạo nhân đại thành phố Thượng Hải.
Mặc dù là thành phố chỉ chiếm 0 đến 0,1% diện tích của Trung Quốc.
Nhưng Thượng Hải lại là thành phố đông dân nhất.
Chiếm tỷ trọng GDP lớn và đi đầu trong cải cách mở cửa, sáng tạo khoa học của Trung Quốc.
Đặc biệt, nhân đại thành phố áp dụng nhiều mô hình độc đáo trong xây dựng luật pháp.
Như tại Trung tâm Lập pháp Hồng Kiều.
Đây được xem như một nơi tổng hợp phân tích và gửi thẳng ý kiến của nhân dân cấp cơ sở lên nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Ngay sau khi đến Thượng Hải, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham quan khu trưng bày.
Nghe giới thiệu về Trung tâm Lập pháp Hồng Kiều.
Trung tâm từ ngày thành lập đến nay đã tham gia đóng góp xây dựng 82 dự thảo luật, văn bản pháp quy.
Trong đó có 4 bộ luật do Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc ban hành và những văn bản quy phạm pháp luật ở địa phương.
Trung tâm hiện đứng đầu trong 25 điểm liên hệ lập pháp.
Đây là nơi Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đề ra quan điểm về nền dân chủ nhân dân xuyên suốt cả quá trình và hiện thực quan điểm này.
Các trung tâm luôn chú trọng việc tập hợp ý kiến đông đảo các tầng lớp nhân dân vào quá trình xây dựng luật pháp.
Phát biểu tại tọa đàm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chỉ rõ lập pháp là chức năng cơ bản của Quốc hội.
Công tác lập pháp chính là để phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Luật pháp được ban hành đều phải xuất phát từ ý chí nguyện vọng, tâm tư tình cảm của người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Từ yêu cầu đòi hỏi của thực tiễn cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội cho biết trong quá trình xây dựng luật, Quốc hội Việt Nam cũng luôn quán triệt tinh thần muốn luật pháp đi vào cuộc sống.
Thì trước hết bản thân cuộc sống phải được phản ánh trong luật pháp.
Sách trước khi xây dựng các dự luật và việc lấy ý kiến nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao mô hình thành lập các trung tâm lập pháp.
Kể cả cấp trung ương của nhân đại toàn quốc và nhân đại địa phương ở cơ sở như Trung Quốc là một mô hình hết sức độc đáo.
Cho rằng cách thức hoạt động của trung tâm là kinh nghiệm tốt để nghiên cứu.
Chủ tịch Quốc hội cho biết cơ quan chức năng Việt Nam đang rà soát, sửa đổi, bổ sung luật, ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Do đó, cuộc trao đổi về mô hình là kinh nghiệm tốt để tham khảo.
Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Đông Minh cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chia sẻ những kinh nghiệm.
Cách làm hay của Quốc hội Việt Nam trong thực hiện chức năng lập pháp.
Đồng thời cho rằng hai cơ quan lập pháp tiếp tục tăng cường giao lưu hợp tác ở các cấp để hoạt động của hai cơ quan lập pháp tốt hơn.
Phục vụ quá trình phát triển đất nước ở mỗi nước, thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao.
Cũng như thỏa thuận hợp tác giữa hai cơ quan vừa ký kết nhân chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đến Trung Quốc.
Còn trong chiều nay, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc tại thành phố Thượng Hải.
Trung tâm kinh tế, tài chính, thương mại, công nghệ hàng đầu của Trung Quốc và thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự diễn đàn chính sách pháp luật thúc đẩy hợp tác đầu tư và thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chia sẻ ấn tượng trước sự phát triển mạnh mẽ.
Năng động của thành phố Thượng Hải, một trung tâm kinh tế hàng đầu, hiện đại và phát triển bậc nhất của Trung Quốc.
Một trong những đô thị ngập tràn sức sống bên bờ sông Hoàng Phố, là địa phương đi đầu mở đường cho quá trình cải cách, mở cửa của Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội chỉ ra những yếu tố giúp Việt Nam Trung Quốc tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Như hai nước đều có nền kinh tế mở với xuất khẩu đóng vai trò quan trọng, có năng lực thích ứng với các nguyên tắc thương mại quốc tế.
Hai nền kinh tế có sự tương thích, gắn kết và bổ trợ lẫn nhau. Hai bên có cùng nhận thức và ủng hộ lẫn nhau trong nhiều cơ chế hợp tác.
Như cộng đồng chia sẻ tương lai, vành đai và con đường, phát triển toàn cầu, an ninh toàn cầu và văn minh toàn cầu.
Chủ tịch Quốc hội gợi mở một số định hướng để phát huy hơn nữa tiềm năng thế mạnh của hai bên.
Đưa hợp tác kinh tế thương mại đầu tư thực sự là trụ cột hợp tác giữa hai nước.
Trong đó nhấn mạnh việc tăng cường các hợp tác giữa Quốc hội, Chính phủ và các địa phương hai nước.
Để chia sẻ kinh nghiệm trong việc xây dựng chính sách pháp luật về doanh nghiệp, đầu tư kinh doanh.
Thích ứng với thay đổi nhanh chóng của khoa học, công nghệ và môi trường quốc tế hiện nay.
Đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế trên tinh thần cùng thắng cùng có lợi.
Đặc biệt là cùng cụ thể hóa kết quả chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Trung Quốc.
Và chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tới Việt Nam vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam cam kết luôn lắng nghe, xây dựng khung pháp lý.
Minh bạch, công bằng, toàn diện, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài nói chung.
Và doanh nghiệp Trung Quốc nói riêng kinh doanh thuận lợi, thành công tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đại biểu đã dự lễ kỷ niệm 10 năm.
Mở đường bay đến Trung Quốc 2014-2024 và công bố đường bay thẳng kết nối thành phố Hồ Chí Minh với Tây An, Trung Quốc.
Mới đây, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã ký chứng thực nghị quyết số 1035 về hoạt động chất vấn.
Tại phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Tập trung thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong công tác quản lý nhà nước.
Trên các lĩnh vực được chất vấn.
Đối với lĩnh vực tài chính, Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu phát triển toàn diện thị trường bảo hiểm.
Đáp ứng nhu cầu của các cá nhân tổ chức trong nền kinh tế, đa dạng và chuyên nghiệp hóa kênh phân phối bảo hiểm.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách hàng tiếp cận với các dịch vụ của bảo hiểm.
Bên cạnh đó, tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về kế toán, kiểm toán, thẩm định giá, dịch vụ xếp hạng tín nhiệm.
Và chương trình hưu trí bổ sung tự nguyện theo hướng tiếp cận với chuẩn mực và thông lệ quốc tế.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị ban hành đầy đủ, kịp thời các văn bản hướng dẫn thi hành luật giá sửa đổi.
Bảo đảm đồng bộ hệ thống văn bản khi luật có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1.
Đối với lĩnh vực ngoại giao, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị đẩy mạnh công tác ngoại giao kinh tế.
Phục vụ phát triển kinh tế đất nước đến năm 2030, thúc đẩy đưa hàng hóa của Việt Nam xuất khẩu vào các thị trường lớn.
Còn nhiều tiềm năng, nghiên cứu xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách về bảo hộ công dân và người Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã ký chứng thực nghị quyết số 1034 về việc phê chuẩn kết quả bầu trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối với ông Dương Văn An, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Dương Văn Ai sinh năm 1971, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế, trình độ cử nhân lý luận chính trị, tiến sĩ kinh tế học, thạc sĩ kinh tế chính trị, cử nhân khoa học địa lý.
Trước khi được điều động làm bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc, ông Dương Văn An từng đảm nhiệm các vị trí phó bí thư rồi phó bí thư tỉnh ủy Bình Thuận.
Đại biểu Quốc hội khóa 15, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Thuận.
Thưa quý vị.
Sáng ngày 10 tháng 4, Tỉnh ủy Hà Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng 5 năm, tổng kết 15 năm thực hiện điều lệ Đảng và tổng kết thực hiện chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trưởng tiểu ban Điều lệ Đảng dự và chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương ghi nhận và đánh giá cao những kết quả Đảng bộ tỉnh Hà Nam đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, công tác lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng lưu ý một số nhiệm vụ trọng tâm tỉnh Hà Nam cần quan tâm thực hiện trong thời gian tới, như đối với công tác xây dựng Đảng, Hà Nam cần tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng, đảng viên và chất lượng sinh hoạt cấp ủy, chi bộ.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng và nâng cao đời sống nhân dân.
Ra soát bổ sung kiện toàn cấp ủy, cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp, đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.

Và khuyến nghị chính sách. Tham dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trong bối cảnh già hóa dân số nhanh chóng cùng với tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, tại hội thảo khoa học Già hóa dân số ở Việt Nam, thực trạng, xu hướng và khuyến nghị chính sách được tổ chức tại Ninh Bình.
Các đại biểu đã tập trung vào một số nội dung: phát huy vai trò của người cao tuổi trong hoạt động khoa học, chủ động thích ứng với già hóa dân số, phát huy và trọng dụng trí thức cao tuổi trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, thực trạng, cơ hội, thách thức và giải pháp chính sách về già hóa dân số tại Việt Nam, mô hình xã hội hóa trong xây dựng cơ sở dưỡng lão, góp phần đáp ứng nhu cầu chăm sóc người già, thích ứng với già hóa dân số nhanh.
Các ý kiến đóng góp tại hội thảo là những luận cứ khoa học, thực tiễn ý nghĩa, trên cơ sở đó giúp ban tổ chức hội thảo chắt lọc, đề xuất, kiến nghị với Đảng, Nhà nước ban hành cơ chế, hoạch định chính sách phù hợp trong thời kỳ mới, góp phần bảo đảm an sinh xã hội và quản lý phát triển xã hội bền vững.
Sáng nay mùng 10 tháng 4, Ban chỉ đạo quản lý tổ chức bộ máy biên chế thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020 đến 2025 để đánh giá kết quả công tác quý.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2024.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định, từ quyết tâm chính trị cao của Thường trực Ban Chỉ đạo quản lý tổ chức bộ máy biên chế thành phố Hà Nội đã lan tỏa xuống các cấp, ngành, cả hệ thống đã có sự chuyển động về nhận thức dẫn đến những chuyển biến trong hành động, vượt qua những hạn chế cố hữu, đổi mới từ những việc thường xuyên.
Như lòng đường, vỉa hè, vệ sinh môi trường, bãi trông giữ xe đến những việc lớn hơn như quản lý tài sản công.
Chuyển biến rõ nhất là cải cách hành chính, phân cấp ủy quyền, thủ tục liên thông liên ngành.
Thời gian tới, Bí thư Thành ủy Hà Nội chỉ đạo các cấp, các ngành tiếp tục tuyên truyền vận động ngay các cán bộ, đảng viên, bảo đảm đồng thuận cao trong việc thực hiện các chủ trương sắp xếp tổ chức bộ máy, đồng thời kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra, hành động kiên quyết, quyết liệt, dám nghĩ, dám làm. Đối với những việc mới, việc khó thì bàn kỹ, thống nhất cao rồi bắt tay vào làm ngay.

các cấp các ngành tiếp tục tuyên truyền vận động ngay các cán bộ đồng thời kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra hành động kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra hành động kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra hành động kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra
các cấp các ngành tiếp tục tuyên truyền vận động ngay các cán bộ đồng thời kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra hành động kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra hành động kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra

Thưa quý vị, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn đang là một xu hướng tất yếu trên thế giới và cả ở Việt Nam.
Để đáp ứng nguồn vốn cho nhu cầu kinh tế xanh, nguồn vốn của các tổ chức tín dụng đóng vai trò rất quan trọng.
Trong những năm gần đây, nhận thức được vai trò, trách nhiệm của mình, các tổ chức tín dụng đã tích cực đẩy mạnh hoạt động tín dụng xanh.
theo thống kê của ngân hàng nhà nước trong bảy năm qua hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi ba
Dư nợ cấp tín dụng xanh của hệ thống tín dụng có mức tăng trưởng bình quân đạt hơn 22% một năm.
Đến 31 tháng 12 năm 2023, đã có 47 tổ chức tín dụng phát sinh dư nợ tín dụng xanh.
Với dư nợ đạt 620.984 tỷ đồng, tăng 24% so với cuối năm 2022.
Nhiều tổ chức tín dụng đã xây dựng các gói tín dụng xanh.
Chương trình tín dụng xanh phù hợp với đặc thù hoạt động kinh doanh, chuyển đổi xanh.
Chúng tôi cũng có rất nhiều vốn quốc tế.
Người ta hỗ trợ cho ngân hàng về việc phát triển xanh.
Chúng tôi sử dụng vốn đó để đầu tư trả lại cho khách hàng của mình trong lĩnh vực tài chính xanh.
Để hỗ trợ cho việc là chống biến đổi khí hậu.
Chúng ta phải định hình ra một cái gọi là cái thị trường tín dụng cho chuyển đổi xanh, cho tăng trưởng xanh, cho phát triển xanh.
Chúng ta đặt trong cái cấu trúc là thị trường cho tăng trưởng xanh.
Mà là trong cái phạm trù thị trường tín dụng.
Là chúng ta phải đặt vấn đề theo cái nghĩa.

Bảo đảm hệ thống, bảo đảm tính triệt để và đó nghiên cứu bài bản các tiêu chuẩn tiêu chí ngay từ đầu.
Chứ đừng có lặp lại cái cách phát triển thị trường theo kiểu đi dò từng bước rồi tắc đến đâu là sửa đấy.
Để tháo gỡ khó khăn, nhiều ý kiến đề nghị.
Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, các cơ quan quản lý cần tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý.
Cũng như ban hành khung định nghĩa thế nào là xanh để các ngân hàng có thể áp dụng cho vay các dự án xanh. Sau nhiều năm.
Vào khai thác, các dự án cao tốc đã phát huy hiệu quả rõ rệt.
Tuy nhiên, hiện không ít tuyến đã vượt quá lưu lượng xe thiết kế.
Đòi hỏi phải được tiếp tục đầu tư nâng cấp, mở rộng để phù hợp với nhu cầu vận tải, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, sau 10 năm khai thác, đến nay lưu lượng xe đã vượt quá công suất thiết kế.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 40.000 xe lưu thông trên tuyến, thậm chí ngày cao điểm nhất lên tới 90.000 xe.
Với hai làn mỗi chiều, không có làn dừng khẩn cấp, lại nằm cách trạm thu phí chỉ vài trăm mét.
Nên cầu Long Thành là một trong những nút thắt cổ chai lớn trên tuyến.
Với lưu lượng xe đông và thiết kế của cầu Long Thành như thế.
Thì dẫn đến là vẫn còn rất nhiều trường hợp là xảy ra cái việc là các trường hợp xe đông di chuyển chậm và kéo dài.
Trước tình hình đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Chúng tôi đã phải đưa ra những biện pháp là phân làn phân luồng từ xa để giảm tải.
Cho các lượng xe lưu thông trên cao tốc.
Theo Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Và cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình có gần 20 km mở rộng từ 4 lên 6 làn xe.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án thì công tác chuẩn bị đầu tư.
Là rất quan trọng, cần phải được triển khai nhanh.
Tổng ty đường cao tốc Việt Nam thì ngay khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Là cũng đã cơ bản là hoàn tất các cái thủ tục gọi là chuẩn bị đầu tư.
Xong các cái bước nghiên cứu tiền khả thi và cũng sẵn sàng để trình các cấp có thẩm quyền.
Khi mà cái chủ trương về phương án được thông qua.
Vec sẽ cân nhắc phương án đầu tư mở rộng các tuyến cao tốc dựa trên nguồn lực.
Khả năng cân đối nguồn vốn, quy mô phân kỳ để phù hợp với lưu lượng xe theo từng giai đoạn.
Để quá trình đầu tư mở rộng các dự án đường cao tốc đáp ứng lưu lượng xe tăng cao như hiện nay.
Thì ngoài vấn đề thủ tục, thì một trong những vấn đề cần được chuẩn bị kỹ lưỡng đó chính là nguồn vốn.
Tổng công ty Đầu tư và Phát triển đường cao tốc Việt Nam đề xuất được tự huy động 100% vốn đầu tư.
Từ hai nguồn là nguồn vốn chủ sở hữu và vốn vay từ các ngân hàng thương mại.
Đề xuất nhà nước, chính phủ xem xét cho lùi cái trả nợ trái phiếu khoảng 3.988 tỷ đồng.
Còn lại khoảng 9.700 tỷ đồng thì là VEC sẽ huy động từ các ngân hàng thương mại và ngân hàng phát triển Việt Nam.
Việc huy động vốn vay để mở rộng các dự án cao tốc hiện hữu được cho là thuận lợi hơn các dự án đầu.
Tư mới, bởi các tuyến cao tốc này đều đang thu phí với lưu lượng xe tăng trưởng qua từng năm.
Đây là cơ sở để các ngân hàng thương mại có thể thẩm định phương án tài chính có khả thi hay không.
Ủy ban quản lý vốn cũng đã chỉ đạo tổng công ty làm việc rất khẩn trương với cả các tổ chức tín dụng trong nước.
Về cơ bản thì chúng tôi cũng đã có được nhiều các cái phương án thu xếp vốn và tương đối là thuận lợi.
Theo đại diện Bộ Tài chính, các dự án giao thông liên vùng, đặc biệt là các dự án cao tốc sẽ được ưu tiên nguồn lực đầu tư.
Trong đó có nguồn tăng thu ngân sách hàng năm.
Điển hình như năm ngoái, khoảng 65.000 tỷ đồng từ nguồn tăng thu ngân sách của năm 2022 cũng đã cơ bản tập trung cho các dự án cao tốc.
Thực ra đây nó là các cái tuyến huyết mạch mà mở ra cái không gian để phát triển cho các cái địa phương.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ động phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính và các địa phương.
Đề xuất bố trí nguồn vốn sớm thực hiện đầu tư.
Cấp các tuyến đường bộ cao tốc đang khai thác theo quy mô phân kỳ.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 17 năm ngày thành lập Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Và hướng tới kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị thông tin chuyên đề quý 1 năm 2023.
Hội nghị nhằm cập nhật kiến thức và.
Củng cố lan tỏa niềm tin, tinh thần đoàn kết, năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm tới từng cán bộ đảng viên trong toàn đảng bộ khối.
Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến tới 424 điểm cầu.
Với sự tham dự của 17.350 đảng viên.
Tại hội nghị, các báo cáo viên đã đi sâu phân tích làm rõ hai nội dung chuyên đề.
Gồm một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Gắn với triển khai đợt sinh hoạt chính trị tư tưởng về nội dung bài viết.
Tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam.
Ngày càng giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và một số giải pháp góp phần thúc đẩy cán bộ đảng viên năng động, sáng tạo.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Thể.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương nhấn mạnh.
Để nội dung các chuyên đề lan tỏa thấm sâu vào tâm thức của cán bộ đảng viên.
Biến nhận thức thành hành động cụ thể, cấp ủy các cấp và từng cán bộ đảng viên.
Cần nhận thức sâu sắc, nghiên cứu kỹ bài học kinh nghiệm đầu tiên.
Đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Cũng như các bài học kinh nghiệm từ quan điểm của Đại hội 13 của Đảng.
Cần hiểu rõ nội hàm 7 dám, từ đó vừa góp phần tích cực đấu tranh phòng chống suy thoái.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, vừa soi rọi vào từng cương vị.
Chức trách, nhiệm vụ của cán bộ đảng viên để thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Sáng nay, Tổng cục Thi hành án dân sự Bộ Tư pháp tổ chức hội nghị sơ kết công tác.
Thi hành án dân sự, theo dõi thi hành án hành chính, thông tin về một số kết quả công tác nổi bật.
Trong 6 tháng đầu năm 2024, tính từ tháng 10 năm 2023 và một số nhiệm vụ.
Tiếp tục thực hiện trong 6 tháng cuối năm.
Trong bối cảnh số việc, số tiền phải thi hành đều tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Tăng 8,69% về việc, 19,52% về tiền. Thị trường bất động sản trầm lắng.
Tài sản thi hành án khó xử lý, nhưng toàn hệ thống thi hành án dân sự đã khắc phục khó khăn.
Nỗ lực phấn đấu, đề ra nhiều giải pháp linh hoạt để duy trì tổ chức thi hành án.
Đạt kết quả tương đương cùng kỳ năm 2023.
Báo cáo của Tổng cục Thi hành án dân sự.
Cho thấy trong 6 tháng đầu năm, tổng số phải thi hành gần 680.000 việc.
Trong đó có điều kiện thi hành khoảng 463.000 việc, thi hành xong khoảng 243.000 việc.
Về tiền, tổng số phải thi hành khoảng 412.000 tỷ đồng, thi hành xong khoảng 48.000 tỷ đồng.
Trong công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng.
Kinh tế, tổng số tiền phải thi hành khoảng 92.000 tỷ đồng, đã thi hành xong hơn 10.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào cao điểm mùa nắng nóng với nhiệt độ dao động từ 38 đến 40 độ C.
Trong những ngày này thì các bình trà đá miễn phí được người dân đặt khắp các vỉa hè.
Nhiều tuyến đường, giúp giải khát người đi đường, người mưu sinh giữa trời nắng nóng.
Sau đây là những hình ảnh đẹp làm mát lòng người dân được nhóm phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận.
Vào thời điểm giữa trưa tại tp hcm.
Từ nhiều năm nay, trên các con đường ở thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều bình trà đá miễn phí.
giúp người đi đường
Người đi đường giải khát giữa thời tiết nắng nóng để thêm phần xinh tươi bắt mắt.
Người dân đã làm thêm chòi che nắng trên bình nước, trồng giàn bí tạo khung cảnh xanh mát.